Thưa quý vị, chỉ sau một ngày đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Tại quảng trường Ba Đình lịch sử.
Ngày 3 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chủ trì cuộc họp đầu tiên của Hội đồng Chính phủ.
Từ nhu cầu cấp bách về tài chính của nhà nước, chính phủ chủ trương thành lập quỹ độc lập.
Bước đầu là tổ chức tuần lễ vàng được tiến hành trong cả nước, khai mạc ngày 17 tháng 9 năm 1945.
Đến ngày 24 tháng 9, tuần lễ vàng đã thu về sự ủng hộ rất tích cực của nhân dân và cả nước.
Sự kiện trên không chỉ giúp chính phủ cách mạng non trẻ vượt qua những thiếu thốn về tài chính.
Mà còn là minh chứng rõ nét sức mạnh từ sự đoàn kết, đồng lòng, tất thắng của quần chúng nhân dân.
Sau khi giành độc lập, nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa vừa mới ra đời đã phải đương đầu với muôn vàn khó khăn.
Chính phủ và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đưa ra chủ trương tổ chức tuần lễ vàng.
Động viên nhân dân tình nguyện ủng hộ xây dựng quỹ độc lập.
Đây là một chủ trương đúng đắn, kịp thời, có ý nghĩa quan trọng trong vận động mọi người dân yêu nước.
Tự nguyện đóng góp cho Tổ quốc, đưa cách mạng vượt qua khó khăn thử thách và tiếp tục giành thắng lợi to lớn.
Trong thư gửi đồng bào toàn quốc nhân dịp tuần lễ vàng, Hồ Chủ tịch nhấn mạnh.
Muốn củng cố nền tự do, độc lập, chúng ta cần sức hy sinh, phấn đấu của toàn quốc đồng bào.
Cần sức quyên góp của nhân dân, nhất là những nhà giàu có.
Gia đình cụ Trịnh Văn Bô là một trong những nhà tư sản Hà Nội đi đầu.
Hưởng ứng trong phong trào tuần lễ vàng, không chỉ ủng hộ 500 cây vàng.
Mà với tiếng nói và địa vị của mình trong giới tư sản Hà Thành lúc đó.
Gia đình cụ đã vận động các nhà tư sản, các gia đình yêu nước khác quyên góp được 4.000 lạng vàng.
Kết quả, tuần lễ vàng là một kỳ tích trong những ngày đầu của nước Việt Nam độc lập.
Chỉ trong vòng 7 ngày, đồng bào cả nước, chủ yếu là các gia đình giàu có.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã quyên góp được 20 triệu tiền đông.
Xương và 370 kg vàng, bằng 10 lần số tiền ta thu được.
Trong nhà băng Đông Dương khi giành lại chính quyền ở thủ đô Hà Nội. Gia đình ông bà Trịnh Văn Bô.
trong tuần lễ vàng ông bà chủ nhà chính là ông trịnh ban bô và bà hoàng thị hồ

Những kết quả thu được từ tuần lễ vàng cuối mùa thu Ất Dậu.
Không chỉ có ý nghĩa to lớn về tài chính mà còn mang ý nghĩa chính trị sâu sắc.
Không chỉ giúp Đảng và chính quyền cách mạng tháo gỡ tình thế.
Nghìn cân treo sợi tóc, tạo thế và lực.
Để giải quyết từng bước các nhiệm vụ cách mạng tiếp theo.
Mặt khác, còn góp phần quan trọng nâng cao uy tín của chính quyền cách mạng non trẻ.
Trước quần chúng nhân dân và bạn bè quốc tế.
Phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Khơi dậy tinh thần yêu nước của mọi giai cấp, tầng lớp trong xã hội.
Đúng như khẳng định của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tuần lễ vàng sẽ tỏ cho toàn quốc đồng bào và cho toàn thế giới biết.
Trong khi các chiến sĩ quyết hy sinh giọt máu cuối cùng.
Để giữ vững nền tự do, độc lập của nước nhà.
Thì đồng bào ở hậu phương, nhất là những nhà giàu có.
Cũng có thể hy sinh được chút vàng để phụng sự Tổ quốc.
Tuần lễ vàng thực sự là bài học kinh nghiệm quý báu trong công tác dân vận.
Vận động và phát huy vai trò của quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là vào những thời điểm khó khăn của sự nghiệp cách mạng.

trong khi các chiến sĩ quyết hy sinh giọt máu cuối cùng